Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 5 tháng 11, Việt Nam có thêm một ca mắc COVID-19 mới. Đây là ca nhập cảnh ngay sau khi được cách ly.
Trong 1.207 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 5 tháng 11, đã có số ca điều trị khỏi là 1.069 ca, số ca còn đang điều trị là 103 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.